Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, người được xem là đồng minh lâu năm của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đã có buổi gặp gỡ ông Trump ở Florida vào hôm 8 tháng 3.
Phát biểu trên đài quốc gia Hungary vào hôm 10 tháng 3, ông Orbán cho biết.
Ông ấy sẽ không đổ một xu nào vào cuộc chiến Ukraine-Nga.
Bởi rõ ràng Ukraine không thể tự đứng vững trên đôi chân của mình.
Thủ tướng Hungary cũng nói thêm, nếu như Mỹ và châu Âu không viện trợ thêm tiền và vũ khí.
Thì cuộc chiến này sẽ kết thúc.
Người Mỹ có thể tiên phong cắt đứt viện trợ và châu Âu sẽ nối gót.
Thủ tướng Viktor Orbán đã từ chối gửi vũ khí đến Kiev và duy trì quan hệ đồng minh kinh tế chặt chẽ với Moscow.
Kể từ khi lực lượng Nga xâm chiếm Ukraine vào năm 2022.
Lần gần đây nhất, ông Orbán đã gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 10 tại Trung Quốc.
Bất chấp những nỗ lực của Liên minh châu Âu nhằm cô lập Nga.
Ông Orbán tin tưởng rằng ông Trump có khả năng để ổn định tình hình châu Âu hiện nay.
Và tạo lập hòa bình sau khi cuộc chiến kết thúc.
Tuy nhiên, cũng theo Thủ tướng Hungary, làm thế nào để kết thúc chiến tranh bằng con đường đàm phán vẫn là một vấn đề để ngỏ.
Thủ tướng Hungary cho biết, trong thời gian nắm quyền từ năm 2017 đến năm 2021.
Ông Trump là tổng thống của hòa bình, được cả thế giới tôn trọng và do đó tạo điều kiện cho hòa bình.
Không có xung đột ở Ukraine cũng như Trung Đông vào thời điểm đó.
Thủ tướng Hungary nhấn mạnh, ngày nay sẽ không có chiến tranh nếu ông Trump là Tổng thống Mỹ.
Theo ông Orbán, ông Trump và ông đã đồng ý rằng.
Sẽ có hòa bình nếu có những nhà lãnh đạo thế giới mong muốn hòa bình.
Thủ tướng Orbán nói thêm, ông tự hào vì Hungary là một trong những quốc gia đang nỗ lực vì hòa bình.
Kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột Nga-Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Hungary đã liên tục kêu gọi giải pháp ngoại giao cho cuộc khủng hoảng.
Không giống như các nước láng giềng EU.
Bangladesh từ chối cung cấp vũ khí cho Kiev, duy trì quan hệ kinh tế với Moscow.
Và chỉ trích các lệnh trừng phạt Nga của EU là phản tác dụng.
Nga nhiều lần tuyên bố sẵn sàng đối thoại.
Nhưng cho biết chưa nhận được bất kỳ đề xuất hợp lý nào từ Ukraine.
Hoặc những người ủng hộ Kiev ở Mỹ và EU.
Trong điều kiện như vậy, Nga không có lựa chọn nào khác ngoài việc tiếp tục theo đuổi.
Các mục tiêu của mình ở Ukraine thông qua các biện pháp quân sự.
Thủ tướng Hungary giải thích mục đích chuyến thăm Florida của ông.
Là để nói thẳng thắn rằng nhiệm kỳ tổng thống thứ hai của ông Trump.
Sẽ tốt hơn cho toàn thế giới.
Không chỉ trong mối quan hệ giữa Budapest và Washington.
Thủ tướng Hungary nói thêm.
Tất nhiên người dân Mỹ sẽ quyết định ai sẽ là nguyên thủ quốc gia tiếp theo của họ.
Ông Orbán là nhân vật được nhiều người bảo thủ ở Mỹ ngưỡng mộ.
Vì các chính sách cứng rắn về nhập cư.
Các kế hoạch hỗ trợ gia đình và lập trường lên tiếng về chủ quyền quốc gia.
Trong một video trên trang Facebook của mình.
Ông cho rằng giữa nhiệm kỳ tổng thống 2017-2021 của ông Trump.
Đã có hòa bình ở Trung Đông và cả Ukraine.
Viết trên mạng xã hội Truth Social của mình.
Ông Trump nói rằng ông Orbán là một nhà lãnh đạo lớn.
Và được tôn trọng trên khắp thế giới.
Đồng thời cho biết việc tiếp ông Orbán là một vinh dự.
Ông Trump viết.
Hungary là một quốc gia an toàn nhờ chính sách nhập cư mạnh mẽ của ông ấy.
Và chừng nào ông ấy còn nắm quyền thì điều đó sẽ luôn như vậy.
Trước chuyến thăm, ông Orbán đã chia sẻ về kế hoạch này.
Trong bài phát biểu trước Phòng Thương mại và Công nghiệp Hungary.
Đây hoàn toàn không phải là cá cược.
Mà cách tiếp cận lành mạnh duy nhất đối với Hungary.
Là trông cậy vào sự trở lại của cựu Tổng thống Donald Trump.
Bình luận về cuộc gặp.
Tổng thống Mỹ Joe Biden chỉ trích việc ông Trump tiếp xúc một người.
Đã tuyên bố thẳng thừng rằng ông ấy không nghĩ nền dân chủ có hiệu quả.
Tôi nhìn thấy một tương lai nơi chúng ta bảo vệ nền dân chủ.
Chứ không làm suy giảm nó.
Đầu tuần trước, ông Trump gần như chắc chắn đã trở thành ứng viên của Đảng Cộng Hòa.
Cho cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Khi đối thủ cuối cùng của ông, bà Nikki Haley.
Đã rút khỏi chiến dịch tranh cử do thua 14-15 bang trong siêu thứ ba.
Điều đáng nói là cuộc gặp diễn ra khi ông Orbán chưa có cuộc gặp trực tiếp nào.
Với Tổng thống Mỹ Joe Biden kể từ khi ông Biden nhậm chức.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đả kích cả ông Trump và ông Orbán.
Trong thời gian dừng chân vận động tranh cử ở Pennsylvania hôm 8 tháng 3.
Bạn có biết hôm nay ông Trump sẽ gặp ai ở Mar-a-Lago không?
Ông Orbán của Hungary, người đã tuyên bố thẳng thừng rằng.
Ông ấy không nghĩ nền dân chủ có hiệu quả.
Tổng thống Biden tuyên bố bản thân ông đang tìm kiếm một tương lai.
Nơi chúng tôi bảo vệ nền dân chủ chứ không làm suy giảm nó.
Trong chiến dịch tranh cử, ông Trump nhiều lần tuyên bố.
Sẽ giải quyết xung đột Ukraine trong vòng 24 giờ.
Nếu ông quay lại phòng bầu dục, đồng thời tuyên bố sẽ ngồi lại.
Với cả Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trước đó, xuyên suốt chiến dịch tranh cử của mình.
Ông Donald Trump cũng nhiều lần kêu gọi không hỗ trợ tài chính cho Ukraine.
Khi trả lời câu hỏi phỏng vấn trên truyền hình vào tháng 2 vừa qua.
Về việc Mỹ có nên gửi tiêm kích F-16 cho Ukraine để chống lại Nga hay không.
Ông Donald Trump đã nói.
Tôi cho rằng Mỹ nên hỗ trợ đàm phán hòa bình giữa hai nước, Nga và Ukraine.
Và tôi không nghĩ chúng ta nên gửi nhiều vũ khí cho họ.
Ông Donald Trump cũng từng tuyên bố sẽ giải quyết xung đột Nga-Ukraine trong vòng 24 giờ.
Nếu tái đắc cử Tổng thống Mỹ vào năm nay bằng con đường đàm phán.
Các nước châu Âu đang tính đến phương án tăng chi tiêu quốc phòng.
Trước kịch bản cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tái đắc cử.
Khiến Washington ít can dự hơn vào các hoạt động của NATO, nguồn tin ngoại giao cho hay.
Daily Telegraph ngày 9 tháng 3 dẫn lời giới ngoại giao châu Âu nhận định.
NATO có thể đối mặt với nguy cơ Mỹ rút khỏi liên minh nếu ông Trump tái đắc cử vào tháng 11 tới.
Do vậy, NATO cần lên kế hoạch chiến lược để đối phó với những hậu quả.
Và xem xét lại năng lực phòng vệ của khối.
Khả năng Mỹ rút khỏi NATO là điều đáng lo ngại.
Không ai biết ông ấy sẽ làm gì tiếp theo, một nhà ngoại giao châu Âu chia sẻ.
Ông Trump hiện là ứng viên tổng thống sáng giá của Đảng Cộng hòa Mỹ.
Ông gần như nắm chắc đề cử đại diện Đảng Cộng hòa ra tranh cử vào cuối năm nay.
Sau khi chiến thắng ở 14 trong tổng số 15 bang trong đợt bầu cử sơ bộ siêu thứ ba hôm 5 tháng 3.
Trước đó, một số cựu quan chức cấp cao của Mỹ cảnh báo.
Mỹ sẽ rút khỏi NATO nếu ông Trump trở lại Nhà Trắng.
Bản thân ông Trump trong các chiến dịch tranh cử của mình đều chỉ trích NATO.
Và cho rằng Washington đang phải gánh chi phí an ninh thay cho các thành viên khác trong khối.
Mới đây, ông Trump tuyên bố Mỹ sẽ không bảo vệ bất cứ thành viên NATO nào.
Không tuân thủ quy định chi ít nhất 2% GDP cho quốc phòng.
Do vậy, theo các nhà ngoại giao, một trong những kế hoạch của châu Âu.
Là tăng chi tiêu quốc phòng trong thời gian tới.
Các nhà lãnh đạo châu Âu cũng bày tỏ sự lo lắng.
Nếu ông Trump tái đắc cử trong nhiệm kỳ tới.
Mỹ sẽ giảm bớt hỗ trợ cho cả Ukraine và NATO.
Theo đó, lo lắng dường như là tâm trạng chung của nhiều người Mỹ.
Trước viễn cảnh Trump Biden tái đấu khi họ không thực sự đặt niềm tin vào gương mặt nào.
Với chiến thắng vang dội trong ngày siêu thứ ba.
Tổng thống Mỹ Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump gần như chắc chắn.
Sẽ trở thành đại diện Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa ra tranh cử vào Nhà Trắng năm nay.
Lặp lại cuộc đối đầu năm 2000.
Dù vậy, trong nhiều tháng qua, qua cuộc thăm dò dư luận cho thấy.
Đa số người Mỹ không mặn mà với màn tái đấu Trump Biden.
Sladonda Horton, 50 tuổi, nói khi bước vào một địa điểm bỏ phiếu ở Austin, Texas.
Để bầu cho ông Biden hôm 5 tháng 3.
Bạn đã bao giờ nghe nói bạn đang chọn nhưng đó không phải lựa chọn bạn muốn chưa?
Khi tôi vào đó, tôi sẽ nói lại: Chúa, xin hãy giúp con.
Tại Los Angeles, Jackson Kohler, người tự nhận mình là đảng viên Dân Chủ tiến bộ, cho biết.
Ông chỉ miễn cưỡng bỏ phiếu cho Tổng thống Biden.
Bỏ phiếu là nghĩa vụ của công dân nên tôi thấy mình phải có trách nhiệm đi bầu.
Người Mỹ thường xuyên phàn nàn về các chính trị gia.
Nhưng giới quan sát cho thấy hiếm khi có nhiều người Mỹ không hài lòng với đường lối của đất nước đến vậy.
Trong cuộc đua tổng thống năm nay.
Hiếm khi có nhiều cử tri đến vậy nói rằng họ muốn một lãnh đạo khác.
Cử tri không thích cả Tổng thống Biden và cựu Tổng thống Donald Trump nhiều đến mức.
Giờ đây họ có biệt danh riêng, những người ghét cả hai.
Kathleen Marcellin, 69 tuổi, cử tri Cộng hòa đến từ Louisiana.
Từng hy vọng thống đốc Florida Ron DeSantis sẽ là ứng viên mới của Đảng Cộng hòa cho năm 2024.
Nhưng sẽ miễn cưỡng bỏ phiếu cho ông Trump thêm một lần nữa.
Tôi đã bầu cho Donald Trump vào năm 2020 vì tôi thực sự hài lòng với những thành tích của ông ấy khi tại chức.
Bà nói: "Năm 2016 tôi bỏ phiếu cho ông ấy, phần lớn vì tôi không thể có thiện cảm với Hillary Clinton.
Lúc bấy giờ tôi không biết mong đợi điều gì ở ông Trump.
McClellan cho biết thêm, tôi sẽ không bỏ phiếu cho Đảng Dân Chủ vì nhiều lý do.
Nhưng ngay cả khi tôi cân nhắc điều đó, ứng viên dân chủ mà tôi lựa chọn không phải là Joe.

Tôi ước gì các ứng viên trẻ hơn của cả hai đảng có cơ hội lần này.
Nhưng thực tế là như vậy rồi.
Sloka Anatare Anna, 37 tuổi, cử tri dân chủ đến từ New York, đã bầu cho ông Biden vào 4 năm trước.
Và dự định lặp lại quyết định này trong cuộc bầu cử năm nay.
Điều khác biệt lần này là chúng ta đã có vaccine COVID-19.
Và việc đi bỏ phiếu sẽ không giống như một hành trình sinh tử nữa.
Nhưng nói về sự sống và cái chết, giờ đây chúng ta phải đối mặt với các cuộc chiến ở Ukraine và Gaza.
Mặc dù tôi không tán thành cách Tổng thống Biden xử lý những cuộc xung đột đó.
Tôi chắc chắn không sẵn sàng đổ thêm dầu vào lửa bằng cách bầu cho ông Trump.
Tara Tarayana cho rằng cô không muốn quay trở lại thời Trump với chủ nghĩa biệt lập.
Cũng như không muốn thấy tòa án tối cao ngày càng nghiêng về Đảng Cộng Hòa và quyền của phụ nữ.
Và người thiểu số bị hạn chế.
Trong khi đó, Asamia Qazi, 35 tuổi, cử tri độc lập từ California đã bỏ phiếu trắng vào năm 2000.
Nhưng lần này dự định bỏ phiếu cho ông Trump, dù đây không phải là ứng viên anh thực sự thích. Năm.
2020, tôi cảm thấy cả hai ứng viên đều không có gì nổi bật.

Phớt lờ những mối quan tâm của người dân Mỹ.
Bây giờ khi đã hiểu đủ về cách mỗi ứng viên điều hành trên cương vị tổng thống.
Tôi thực sự cảm thấy rằng Trump là người đỡ hơn trong hai người tồi tệ và tôi sẽ bầu cho ông ấy lần này.
Là người cực lực chống lại chính sách can thiệp trong quan hệ đối ngoại.
Qazi cho rằng Tổng thống Biden đã phớt lờ mối bận tâm của người Mỹ khi xử lý xung đột ở Ukraine và Gaza.
Anh giải thích, tôi không ủng hộ việc phung phí tiền của người nộp thuế Mỹ vào những cuộc chiến đó.
Quazi nói thêm.
Tôi hy vọng ông Trump có thể thúc đẩy khẩu hiệu nước Mỹ trên hết để chúng ta có thể đảo ngược hướng đi khỏi chính sách đối ngoại đáng lo ngại của ông Biden.
Fred Bird, 60 tuổi, cử tri Cộng hòa ở Nevada, người đã không bầu cho ai năm 2000.
Giờ cũng đang cảm thấy mệt mỏi và thất vọng với cả Đảng Dân Chủ lẫn Cộng Hòa.
Tôi thấy chán nản trước viễn cảnh ông Trump có khả năng trở thành ứng viên đại diện Đảng Cộng Hòa.
Tôi thấy rất buồn khi Đảng Dân Chủ đang kiên quyết ủng hộ một người quá lớn tuổi và rõ ràng thiếu minh mẫn.
Không ai xứng đáng trở thành tổng thống.
Nếu không có những diễn biến bất ngờ mà bản thân tôi cũng không thể tưởng tượng ra, tôi sẽ không bỏ phiếu cho cả Trump lẫn Biden.
Brit hy vọng sẽ có một ứng viên trung dung ở đảng thứ ba ra tranh cử để ông có thêm lựa chọn.
Tôi không tán thành quan điểm rằng ứng viên từ đảng thứ ba sẽ làm tổn hại đến ứng viên của đảng này hơn đảng kia.
Ông nói, tôi cũng không chấp nhận quan điểm nực cười rằng nếu bạn không bỏ phiếu cho X thì bạn thực sự đang đứng về phía Y.
Ebun Ekuwe, 75 tuổi, cử tri Dân Chủ, đến từ Texas.
Bầu cho ông Trump vào năm 2016, sau đó chuyển sang bỏ phiếu ủng hộ ông Biden năm 2020.
Bà dự định bầu cho ứng viên Đảng Dân Chủ thêm một lần nữa vào tháng 11.
Không còn đảng Cộng hòa ở đất nước này nữa, giờ đây đó là đảng của Trump.
Như Donald Trump Jr. đã tuyên bố với chúng ta vài năm trước.
Người có thể buộc đảng của mình tuân theo chương trình nghị sự do ông ta đề ra.
Để dễ dàng đưa quốc gia vào chương trình nghị sự của gia đình Trump.
Đó có thể là dấu chấm hết đối với nền dân chủ.
Paikun nhấn mạnh, Biden có thể yếu về vấn đề nhập cư.
Ông ấy có thể già và chính sách kinh tế có thể không mang lại tác động quá lớn.
Nhưng ông ấy là một người tốt.
Jim Sullivan, 52 tuổi, cử tri Cộng hòa bang Indiana nói rằng.
Ông đang phải đối mặt với một câu hỏi hóc búa trong cuộc tổng tuyển cử năm nay.
Ông sẽ không bầu cho Tổng thống Biden, nhưng tin rằng cựu Tổng thống Trump sẽ là nhân tố gây chia rẽ.
Sullivan từng đặt hy vọng vào Nikki Haley, tin rằng bà sẽ có cơ hội tốt hơn nếu đối đầu với Tổng thống Biden.
Theo ông, Trump từng là nhân tố mới trong cuộc bầu cử năm 2000.
Và tình hình quốc tế thời điểm đó cũng ổn định.
Khiến ông được bầu.
Nhưng bối cảnh hiện nay không như vậy, Trump là một người có tâm lý không ổn định.
Vì vậy, sau khi ông ấy giành được đề cử, tôi sẽ xem ông ấy tập hợp quanh mình những ai.
Trong đó có lựa chọn phó tổng thống.
Nếu Trump có thể thu hút những người thực sự nghiêm túc, điều đó có thể tạo ra khác biệt.
Chúng ta cần một người thực sự trưởng thành xử lý mọi vấn đề.